Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết đang xây dựng quy chế quản lý hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe taxi với nhiều điểm mới.
Cụ thể, như Hà Nội sẽ phân vùng hoạt động xe taxi, đấu giá quyền khai thác dùng chung phần mềm, xây dựng trung tâm điều hành chung của các đơn vị vận tải xe taxi, quy định về điểm dừng đỗ xe taxi.
Một trong những điểm còn gặp nhiều ý kiến trái chiều trong dự thảo đó là quy định về màu sơn xe.
Theo ông Hà Huy Quang, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên địa bàn thành phố hiện có hơn 19.000 xe taxi thuộc quản lý của 77 doanh nghiệp.
Mỗi hãng taxi có màu sơn khác nhau, chưa kể màu sơn của taxi các tỉnh. Vì vậy, việc quy hoạch thống nhất màu sơn là cần thiết.
Theo dự kiến, Hà Nội sẽ đưa ra hai màu sơn cho taxi hoạt động trong khu vực nội thành và ngoại thành.
Doanh nghiệp chưa phải lo chi phí sơn lại màu cho xe taxi của hãng vì màu sơn được thực hiện theo lộ trình.
Năm 2018, thành phố sẽ lấy ý kiến doanh nghiệp và.
Người dân đến năm 2025 mới thống nhất màu sơn chung cho taxi trên địa bàn.
Tại buổi giao ban, Sở Giao thông Vận tải cũng cho biết hiện quy chế quản lý taxi chưa đề cập đến xe Uber và Grab.
Vì đây là loại hình mới được chính phủ cho phép hoạt động thí điểm nên chưa có cơ sở quản lý.
Sau này khi có kết quả sẽ có quy chế cụ thể.